Tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đến dự và đánh trống khai giảng năm học mới tại trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú, quận Đống Đa.
Trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú được thành lập từ năm 1997.
Là trường đầu tiên hoạt động theo mô hình công lập tự chủ tài chính toàn phần trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trường luôn có học sinh được vinh danh trong các giải cao của kỳ thi học sinh giỏi toàn thành phố.
Hai năm gần đây, tỷ lệ đỗ vào các trường đại học lên đến gần 90%. Năm học 2018.
Năm 2019, nhà trường có 30 lớp với hơn 1 học sinh.
Không chỉ chú trọng giáo dục kiến thức mà trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú.
Còn có hệ thống các câu lạc bộ văn hóa, nghệ thuật, thể thao.
Để học sinh được rèn luyện sức khỏe, khơi dậy tài năng, nuôi ước mơ nghề nghiệp.